Cuộc sống của hàng trăm hộ dân tại thôn Đồng Om, xã Cao Dương, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Đã và đang bị ảnh hưởng bởi ô nhiễm môi trường và bị đảo lộn bởi hoạt động khai thác vận chuyển đá ngày đêm.
Một thôn có đến 7 mò đá được cấp phép, nhưng nhiều năm nay người dân đã phải gánh chịu nhiều hệ lụy.
Từ hoạt động khai thác, chế biến và vận chuyển đá trên địa bàn.
Người dân thôn Đồng Om, xã Cao Dương, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Chục năm qua đã phải chịu đựng đến mức quen thuộc với tiếng ồn và ô nhiễm bụi do hoạt động khai thác và chế biến đá.
Nằm ngay sát đường Hồ Chí Minh, nhà ông Nguyễn Văn Truyền, thôn Đồng Om, xã Cao Dương.
Mặc dù đóng cửa 24 trên 24 giờ, nhưng đồ đạc trong nhà vẫn phủ một lớp bụi trắng mờ.